Trận mưa lớn từ đêm qua đến sáng nay cũng đã gây ra nhiều thiệt hại về tài sản và hoa màu của người dân ở nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Theo thống kê sơ bộ, mưa lớn đã gây thiệt hại 23 ngôi nhà, trong đó 22 ngôi nhà ở huyện Văn Bàn phải di chuyển khẩn cấp trong đêm, một nhà bị cuốn trôi tại Sapa.
Nhiều diện tích hoa màu của người dân bị ngập úng. Trên tỉnh lộ 151, lũ lớn đổ về, gây ngập sâu ngầm Phú Nhuận và Văn Sơn, giao thông bị ách tắc.
Hiện các địa phương đang tiếp tục thống kê thiệt hại. Theo dự báo, thời tiết các ngày tới vẫn sẽ có mưa, do đó Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai khuyến cáo người dân chủ động các biện pháp phòng chống để hạn chế những thiệt hại có thể xảy ra.